Còn tại Đức, mới đây Bộ Y tế nước này xác nhận đến cuối tháng 6,
Đức sẽ buộc phải vứt bỏ 3 triệu liều vaccine COVID-19 hết hạn sử dụng.
Người phát ngôn Bộ Y tế Đức Hanno Kaut ngày 11 tháng 4 nói với các phóng viên tại Berlin rằng.
Tính đến thời điểm này, chưa có nhiều liều vaccine bị hủy, nhưng ông không thể đưa ra con số cụ thể.
Ông Cole bổ sung, hiện tại chúng ta có nhiều vaccine hơn số lượng đang được sử dụng và thậm chí có thể trao tặng.
Ông cũng cho biết, chương trình phân phối vaccine COVID-19 công bằng toàn cầu COVAX hiện không nhận ủng hộ vaccine.
Hãng thông tấn AP của Mỹ dẫn lời ông Korn cho biết rằng vaccine của BioNTech Pfizer có thể lưu trữ lâu hơn so với quan điểm trước đây.
Do vậy, các quan chức Đức tin rằng đến cuối tháng 6 sẽ phải tiêu hủy 3 triệu liều thay vì ước tính trước đó.
Là 10 triệu liều.
Chương trình tiêm vaccine của Đức có dấu hiệu chậm lại đáng kể, với tuần trước chỉ ghi nhận 33.000 liều được tiêm mỗi ngày.
Trong khi đó vào tháng 12 năm 2021, con số này là 1 triệu liều một ngày.
Khoảng 76% dân số Đức đã được tiêm đủ liều vaccine COVID-19 và 59% dân số đã tiêm liều bổ sung.
Mặc dù giới chức nước này không hài lòng với tỷ lệ tiêm ở người cao tuổi, nhưng Quốc hội Đức trong tuần trước đã bác bỏ đề xuất.
Yêu cầu tất cả những người trên 60 tuổi phải tiêm vaccine covid mười chín.